Nhân dịp Tết Kỷ Hợi 2019 ngày bốn tháng 2 tức 30 Tết.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới thăm và chúc Tết Công an tỉnh Tiền Giang.
Tại buổi chúc Tết, Chủ tịch Quốc hội biểu dương lực lượng công an Tiền Giang.
Vẫn giữ vững được truyền thống và lập được nhiều thành tích trong công tác an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn bảo đảm tốt.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu Công an Tiền Giang năm 2019 hoàn thành nhiệm vụ cao hơn.
Tốt hơn năm 2018, xứng đáng nhận được niềm tin của nhân dân.
Sự tin tưởng của cấp ủy chính quyền địa phương.
Thay mặt các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Gửi lời thăm hỏi ân cần và lời chúc mừng tốt đẹp nhất trong dịp xuân Kỷ Hợi.
Đến các đồng chí cán bộ, chiến sĩ trong toàn ngành công an tỉnh Tiền Giang.
Chiều cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội đến thăm chúc Tết đội ngũ y bác sĩ.
Và tặng quà bệnh nhân đang nằm nội trú tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm tỉnh Tiền Giang.
Tại đây, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chia sẻ nỗi vất vả, nhọc nhằn của đội ngũ y bác sĩ.
Bệnh viện đang chăm sóc điều trị nội trú cho 500 bệnh nhân trong dịp Tết Kỷ Hợi 2019.